Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua nghị quyết tạm đình chỉ thực hiện nhiệm vụ quyền hạn đại biểu Quốc hội.
Đối với ông Dương Văn Thái, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Giang để cơ quan chức năng thực hiện việc khởi tố bắt tạm giam đối với ông Thái.
Theo thông cáo báo chí của Tổng thư ký Quốc hội vào ngày 26 tháng 4, căn cứ quy định của pháp luật.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 1046 đồng ý đề nghị của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Về việc khởi tố, bắt tạm giam, khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Dương Văn Thái, đại biểu Quốc hội khóa 15.
Theo quy định của pháp luật, đồng thời tạm đình chỉ việc thực hiện nhiệm vụ quyền hạn của đại biểu Quốc hội.
Đối với ông Dương Văn Thái, đại biểu Quốc hội khóa 15, kể từ ngày có quyết định khởi tố bị can.
Công an thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi vừa khởi tố 11 đối tượng của hai nhóm về tội gây rối trật tự công cộng.
Và cố ý gây thương tích sau khi đã liên tục tìm cách truy sát nhau do có mâu thuẫn.
Trên mạng xã hội.
Xuất phát từ mâu thuẫn trên mạng xã hội mà nhóm của Bùi Quốc Dũng và nhóm của Tạ Tâm Quyết.
Đã mang hung khí đi tìm nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Trên đường đi, nhóm của Dũng gặp nhóm của Quyết trên đường Quang Trung, thành phố Quảng Ngãi.
Nên đã dùng vỏ chai bia và hung khí đuổi đánh rồi bỏ đi.
Không chịu thua, nhóm của Quyết tập hợp lại mang theo hung khí để trả đũa.
Và đã đánh nhầm một số thanh niên đi trên đường.
Quyết cùng với đồng bọn đánh một tài xế taxi và hành hung gây thương tích.
Khiến cho một người dân phải đi cấp cứu khi người dân này đến can ngăn.
Trong 5 ngày nghỉ lễ của kỳ nghỉ lễ vừa qua thì toàn quốc đã xảy ra 347 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 138 người và bị thương 285 người.
So với cùng kỳ nghỉ lễ năm ngoái thì tai nạn giao thông đã giảm 9,16% số vụ.
Giảm 32,35% số người chết.
Và giảm 1,38 số người bị thương.
Cảnh sát giao thông toàn quốc đã huy động hơn 19.600 lượt tổ tuần tra công tác.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phát hiện xử lý 78.254 trường hợp vi phạm.
Phạt hơn 171 tỷ đồng, tạm giữ 748 xe ô tô, 29.325 xe mô tô, 584 phương tiện khác.
Và tước 15.327 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó đáng chú ý vi phạm về nồng độ cồn là 21.369 trường hợp.
Vi phạm về tốc độ là 21.088 trường hợp.
Có 87 trường hợp lái xe dương tính với ma túy.
Trường hợp chở hàng quá tải trọng, quá khổ, tự ý cải tạo phương tiện.
Chỉ trong 2 ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, mưa lớn kèm theo rông lốc, sét xảy ra.
Tại nhiều tỉnh thành phía Bắc đã gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản của người dân.
Tại các địa phương, trong đó trọng tâm là Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn.
Tuyên Quang, Phú Thọ.
Thái Nguyên, Quảng Ninh.
Thống kê của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tính đến sáng ngày hôm nay, các loại hình thiên tai đã để lại hậu quả nặng nề.
Trong đó, đáng tiếc nhất là trường hợp một người dân ở phố Suối Kháng.
Thị trấn Sơn Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái bị sét đánh tử vong.
Mưa lớn kèm theo rông lốc còn khiến 1.716 nhà dân bị hư hại tốc mái.
Trong đó hai ngôi nhà bị sập, 86 nhà dân bị thiệt hại nặng.
Và 1.628 ngôi nhà bị tốc mái.
Tuyên Quang là địa phương có số lượng nhà dân thiệt hại lớn nhất với 678 ngôi nhà.
Tiếp đến là Bắc Cạn 280 ngôi nhà, Lào Cai 278 ngôi nhà và Hà Giang là 256 ngôi nhà.
Từ ngày hôm nay thì thí sinh trên cả nước sẽ chính thức đăng ký dự thi.
Tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024.
Các em đăng ký các ngày trong thời gian quy định.
Bộ Giáo dục và Đào tạo không phân luồng theo địa phương.
Từ ngày 24 cho đến ngày 28.
Tháng 4, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã mở cổng đăng ký thử trực tuyến.
Kỳ thi tốt nghiệp phổ thông trung học thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024 theo đúng quy trình.
Trong 5 ngày tổ chức đăng ký thử dự thi trực tuyến.
Có khoảng 650.000 thí sinh đăng ký thử dự thi.
Hệ thống quản lý thi của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chạy ổn định.
Đảm bảo cho các thí sinh đăng ký thử dự thi thành công.
Và mọi công tác chuẩn bị trước ngày đăng ký dự thi chính thức đã hoàn tất đúng quy trình.
Từ ngày 2 tháng 5 cho đến 17 h ngày mười tháng 5.
Cổng đăng ký trực tuyến kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024.
Sẽ mở để phục vụ thí sinh đăng ký dự thi chính thức.
Năm nay Bộ Giáo dục và Đào tạo không tổ chức phân luồng đăng ký dự thi.
Thí sinh trên cả nước có thể cùng vào đăng ký thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024.
Từ ngày hôm nay cho đến hết ngày đăng ký như đã quy định.
Theo thông cáo báo chí của Tổng thư ký Quốc hội.
Quy định của hiến pháp và pháp luật.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội quyết định triệu tập kỳ họp bất thường lần thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Để xem xét nội dung về công tác nhân sự thuộc thẩm quyền.
Kỳ họp sẽ diễn ra trong buổi chiều ngày hôm nay.
Ngày 2 tháng 5 năm 2024 tại nhà Quốc hội thủ đô Hà Nội.
Bên cạnh đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua nghị quyết.
Tạm đình chỉ thực hiện nhiệm vụ quyền hạn đại biểu Quốc hội.
Đối với ông Dương Văn Thái, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Bắc Giang.
Để cơ quan chức năng thực hiện việc khởi tố bắt tạm giam đối với ông Thái.
Theo thông cáo báo chí của Tổng thư ký Quốc hội.
Ngày 26 tháng 4, căn cứ quy định của pháp luật.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành nghị quyết số.
Đồng ý đề nghị của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Về việc khởi tố, bắt tạm giam, khám xét nơi ở, nơi làm việc.
Đối với ông Dương Văn Thái, đại biểu Quốc hội khóa 15 theo quy định của pháp luật.
Đồng thời tạm đình chỉ việc thực hiện nhiệm vụ quyền hạn của đại biểu Quốc hội.
Đối với ông Dương Văn Thái, đại biểu Quốc hội khóa 15.
Kể từ ngày có quyết định khởi tố bị can.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 40.
Yêu cầu các bộ ngành địa phương tiếp tục quyết liệt triển khai có hiệu quả.
Các biện pháp phòng cháy chữa cháy rừng trên phạm vi cả nước.
Để tiếp tục chủ động phòng cháy chữa cháy rừng giảm thiểu đến mức thấp nhất.
Thiệt hại do cháy rừng gây ra, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tăng cường.
Chỉ đạo kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy rừng tại các địa phương.
Nhất là các khu vực trọng điểm về cháy rừng, sẵn sàng hỗ trợ các địa phương.
Về lực lượng, trang thiết bị chữa cháy, thông tin điểm cháy, công tác chỉ huy.
Khi có cháy rừng lớn xảy ra, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ cao trong cảnh báo.
Dự báo nguy cơ cháy rừng và phát hiện sớm cháy rừng, duy trì chế độ thường trực.
Công tác phòng cháy chữa cháy rừng theo quy định.
Do đốt nương để bắt rúi, ba bố con trong một gia đình trú tại bản Hủy Quang.
Xã Ba Tần, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên đã bị chết cháy.
Theo đó, vào ngày 1 tháng 5 nhận được tin báo của ông Hạng A Sang, trưởng bản Hủy Quang.
Về việc ba bố con mất tích từ ngày 29 tháng 4, công an xã Ba Tần đã phối hợp.
Với cấp ủy chính quyền địa phương huy động toàn bộ lực lượng và người dân trong bản để.
Gia tìm kiếm. Quá trình tìm kiếm, người dân đã phát hiện ba thi thể bị chết cháy.
Tại khu vực giáp danh bản Ta Hăm và Huổi Quang. Qua điều tra tại hiện trường, bước đầu.
Lực lượng chức năng xác định nguyên nhân ban đầu dẫn đến tử vong của ba bố con là do chết cháy.
Có thể khi lên đến khu vực đồi để tìm rúi, ba bố con nạn nhân đã sử dụng lửa đốt.
Để bắt dúi trong khe núi. Do thời tiết nắng nóng, đồng thời đây là khu vực có nhiều cây.
Lau sậy đã khô nên khi đốt lửa lan rộng, ba bố con đã không kịp chạy thoát dẫn đến tử vong.
Hôm nay là ngày đi làm đầu tiên sau kỳ nghỉ lễ kéo dài 5 ngày và trong 5 ngày nghỉ lễ.
Từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5 thì toàn quốc đã xảy ra 347 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 138 người, bị thương 285 người.
So với cùng kỳ nghỉ lễ năm ngoái, tai nạn giao thông.
Đã giảm 9,16% số vụ, giảm 32,35% về số người chết, giảm 1,38% về số người bị thương.
Cảnh sát giao thông toàn quốc đã huy động hơn 19.600 lượt tổ công tác tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phát hiện xử lý 78.254 trường hợp vi phạm.
Phạt hơn 171 tỷ đồng, tạm giữ 748 xe ô tô, 29.325 xe mô tô, 584 phương tiện khác.
Trong đó đáng chú ý vi phạm về nồng độ cồn là 21.369 trường hợp.
Vi phạm về tốc độ là 21.088 trường hợp, có 87 trường hợp lái xe dương tính với ma túy.
Trường hợp chở hàng quá tải trọng, quá khổ, tự ý cải tạo phương tiện.
Thưa quý vị, trong những năm gần đây thì nhiều trường đại học không chỉ sử dụng kết quả của các kỳ thi riêng.
Mà còn tăng chỉ tiêu dành cho phương thức xét tuyển của các kỳ.
Và điều này cũng dẫn đến việc học sinh cũng đổ xô đăng ký tham gia vào các kỳ thi riêng nhằm tăng cơ hội trúng tuyển đại học.
Vâng, lợi thế là tăng cơ hội trúng tuyển, thế nhưng bên cạnh cơ hội là áp lực và cả nguồn lực kinh tế của thí sinh.
Khi cố gắng tham gia cuộc đua để chắc suất vào trường đại học.
Thời gian tốt nghiệp trung học phổ thông đang đếm ngược, cũng là lúc nhiều học sinh phải cố gắng tranh thủ thời gian ngắn còn lại.
để tìm kiếm thông tin
Hội xét vào các trường đại học.
Năm nay Nguyễn Cảnh Hưng đang nỗ lực để thực hiện được 7 kỳ thi ở trường đại học.
Đó là chưa kể kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông được tổ chức thi chung.
Em thi tổng cộng là 5 đợt của đánh giá tư duy và 2 đợt của đánh giá năng lực của Đại học Quốc gia Hà Nội.
Và em thi nhiều như thế là vì em muốn tăng cái cơ hội đỗ vào các trường đại học cho mình ạ.
Chỉ thống kê riêng của Đại học Quốc gia Hà Nội.
Năm nay số thí sinh đăng ký đã cao hơn 25.000 so với năm trước.
Trong đó có tới 1 phần 2 thí sinh đăng ký hai lượt thi, nhiều đợt đăng ký bị quá tải.
Các em đầu tiên các em phải chọn nghề trước, cái định hướng mà các em sẽ học cái ngành nghề gì.
Và sau khi định hướng xong thì các em sẽ lựa chọn những các trường đại học mà sẽ có cái đào tạo các ngành nghề đó.
Thực tế mà nói, bây giờ nếu như hoàn toàn dựa vào cái kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thì quả thật là đối với xu hướng bây giờ thì các em đúng là các em cũng sẽ có những cái lo lắng.
Và phụ huynh cũng cảm thấy là lo lắng.
Nên việc đầu tiên là những cái gì mình có thể chuẩn bị tốt thì các em chuẩn bị.
Từ thời kỳ chỉ có một kỳ thi thì nay có rất nhiều những kỳ thi riêng được tổ chức sớm.
Và hàng loạt các trường tổ chức xét tuyển sớm.
Lợi thế là tăng cơ hội trúng tuyển, nhưng bên cạnh cơ hội là áp lực và cả nguồn lực kinh tế của thí sinh.
Khi cố gắng tham gia cuộc đua để chắc suất vào trường đại học.
Kinh nghiệm tuyển sinh của năm 2023 của chúng tôi cho thấy rằng là rất nhiều em được thông báo.
Trúng tuyển bằng cái phương thức đánh giá năng lực, đánh giá tư duy.
Tuy nhiên khi các em đăng ký trên hệ thống thì chúng tôi khi chạy lọc ảo xong.
Thì chúng tôi lại thấy rằng là cái tỷ lệ này các em đỗ bằng cái kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Theo khảo sát của các trường đại học, các em học sinh đã đỗ phương thức xét kỳ thi riêng.
Thì thường sẽ đỗ cả phương thức xét điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Chính vì vậy, các thí sinh cần cân nhắc nếu cùng lúc lựa chọn tham gia nhiều kỳ thi.
Thì bên cạnh áp lực ôn thi thì chi phí thi cử đi lại cũng là một khoản không hề nhỏ.
Thưa quý vị, các công ty lữ hành cho biết hiện nay giá vé máy bay chiếm 50 60% giá tour trọn gói trong nước.
Giá vé máy bay tăng cao khiến cho sản phẩm du lịch nội địa kém hấp dẫn.
Trong khi đó, một số hãng bay quốc tế có mức giá rất ưu đãi.
Thậm chí còn rẻ hơn bay trong nước.
Đây cũng chính là nguyên nhân mà các tour du lịch nước ngoài được nhiều hành khách lựa chọn.
Thực tế này đã đặt ra nhiều thách thức đối với ngành du lịch Việt Nam.
Và cần có những chính sách nào để tháo gỡ khó khăn cho du lịch nội địa?
Và người dân khi đi du lịch nước ngoài cần phải làm gì để đảm bảo an toàn?
Là câu hỏi mà nhiều người đặt ra hiện nay.
Và đây cũng chính là chủ đề trong mục vấn đề chính sách sáng ngày hôm nay.
Với khách mời là Thạc sĩ Trần Thị Thu Hảo, giảng viên khoa du lịch.
Và khách sạn trường Đại học Kinh tế Kỹ thuật Công nghiệp.
Trên các diễn đàn du lịch, thông tin về đường bay quốc tế được nhiều người quan tâm và chia sẻ.
Nhiều hành khách sốc vì vé máy bay đi châu Âu rẻ hơn chặng nội địa ở Việt Nam.
Giá vé từ Việt Nam sang Thái Lan cũng rẻ hơn.
Thậm chí để kích cầu du lịch, thời điểm lễ hội té nước Songkran vừa qua.
Chính phủ Thái Lan đã bơm tiền trực tiếp để hỗ trợ.
Giúp giới hạn giá vé máy bay ở mức thấp, rẻ hơn so với thông thường.
Nhiều công ty lữ hành cho biết.
Lượng khách đặt tour nước ngoài như Trung Quốc, Thái Lan năm nay tăng vọt.
Có tuyến tăng 100% so với cùng kỳ năm 2023.
Không chỉ riêng dịp lễ 30 tháng 4, lượng đặt chỗ một số tour đều kín lịch đến hết tháng 6. Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn chị đã dành thời gian cho chương trình của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa chị, năm nay xu hướng du lịch nước ngoài sẽ là một trong những
Lựa chọn được các du khách ưu tiên. Một câu hỏi được đặt ra đó là liệu du khách khi đi du lịch nước ngoài thì nên mua tour hay là đi du lịch tự túc?
Chị có thể phân tích về vấn đề này được không ạ?
Hiện nay cái việc mà đi du lịch tự túc thì nó không còn khó khăn nữa.
Phải nói rằng là nó khá là đơn giản.
Tuy nhiên thì với cái việc mà mình lựa chọn đi du lịch tự túc.
Thì thứ nhất là bạn cũng cần phải có thời gian để tìm hiểu về các cái dịch vụ.
Để nghiên cứu về các cái dịch vụ, nghiên cứu về điểm đến.
Rồi nghiên cứu về các cái nhà cung cấp dịch vụ tại cái điểm đến.

Các cái nhà cung cấp dịch vụ uy tín.
Hay các cái sản phẩm dịch vụ phù hợp.
Với bản thân, gia đình hay là cái nhóm.
Mà chúng ta đi du lịch cùng với nhau.
Và đối với cái đấy là cái việc đi du lịch tự túc.
Còn đối với cái việc mà đi du lịch.
Bằng cái hình thức là mua tour.
Thì nó có ưu điểm.
Đấy là mình không cần quá nhiều thời gian.
Để nghiên cứu điểm đến.
Mà mình chỉ nghiên cứu về cái sản phẩm.
Mà các doanh nghiệp lữ hành cung cấp cho mình thôi.
Chính là cái tour đó.
Tuy nhiên thì mua tour là mua bằng niềm tin.
Và mua bằng những cái thứ mà mình chỉ nghe thấy.
Mình chỉ nhìn thấy bằng mắt thôi.
Mình chưa trải nghiệm.
Chính vì vậy mà nó cũng có những cái.
Rủi ro nhất định.
Trong cái việc là mình mua tour.
Và để mà giảm thiểu cái rủi ro đó.
Thì mình cũng cần phải.
lựa chọn những cái sản phẩm
Các cái nhà cung cấp dịch vụ uy tín.
Để đảm bảo chất lượng.
Cũng như là lựa chọn các cái chương trình.
Mà khi mà chúng ta tìm hiểu.
Nó khá là thực tế.
Còn cái việc là lựa chọn.
Cái hình thức du lịch tự túc.
Hay là lựa chọn hình thức du lịch.
Mình mua tour trọn gói.
Thì tôi nghĩ rằng đấy nó còn tùy thuộc vào sở thích.
Cũng như là cái điều kiện kinh tế của mỗi người.
Một câu hỏi nữa xin được gửi đến chị đó là.
Du lịch các nước hiện nay có những cái gói tour rất.
Là rẻ, đặc biệt ví dụ như là Thái Lan.
Vậy thì chị có thể cho biết là vì sao họ có thể.
Xây dựng được những cái gói tour rẻ như vậy.
Và cái lợi nhuận của họ sẽ thu hút từ đâu ạ?
Cái giá thành rẻ như vậy.
Không phải được giảm giá từ một.
Đơn vị cung cấp dịch vụ.
Mà nó là sự cân đối.
Của tất cả các đơn vị cung cấp dịch vụ.
Từ lưu trú, ăn uống.
Thậm chí là cả những điểm đến.
Về giá vé tham quan.
Họ sẽ đồng lòng để tạo ra.
Cái sản phẩm.
Như bạn biết là khách Việt Nam.
Chúng ta đi nước ngoài thì chi tiêu đến đồng tiền.
Cuối cùng vẫn rất là hạnh phúc.
Bởi vì là thấy rằng là mình mua một cái tour rẻ quá.
Thế thì cái lợi nhuận.
Thu được từ cái việc chi tiêu của khách đó.
Họ sẽ có cái chính sách.
Cân đối để tất cả các bên.
Tham gia với hoạt động du lịch cùng được hưởng lợi.
Vâng, rõ ràng để cạnh tranh với các nước.
Thì đúng là du lịch của Việt Nam sẽ cần.
Phải làm rất là nhiều vấn đề. Cụ thể theo chị.
Chúng ta sẽ cần những cái chính sách như thế nào ạ?
Mặc dù là du lịch nội địa.
Đã rất là cố gắng trong thời gian qua.
Có các cái tọa đàm.
Các cái hội thảo, các chương trình.
Xúc tiến du lịch rồi thì.
Hợp tác để mà tạo ra các cái sản phẩm.
Du lịch đa dạng hơn.
Hấp dẫn hơn.
Nhưng công bằng mà nói cho đến.
Thời điểm này nó vẫn còn.
Và chưa có được một cái sự.
Đồng lòng của tất cả.
Các doanh nghiệp lữ hành để tạo ra.
Một cái sản phẩm.
Phù hợp cho đại đa số.
Người dân Việt Nam. Có lẽ.
Thì khi mà chúng ta trao đổi như thế này.
Thì nó vẫn chưa rõ ràng.
Một cái câu chuyện là lý do để.
Cái chi phí giá rẻ là cái gì?
Nó không cụ thể, đúng không ạ?
Thì tôi nghĩ rằng là.
Là cần có một cái chính sách chung.
Để tất cả.
Các cái doanh nghiệp.
Du lịch tạo ra sản phẩm.
Dựa trên một cái quy định.
Và không bị.
Đội giá lên.
Theo cái chính sách.
Theo cái chiến lược.
Kinh doanh riêng của từng đơn vị lữ hành.
Vâng, một lần nữa thì rất là cảm ơn.
Những chia sẻ của chị trong chương trình ngày hôm nay.
Tàu cá có thể bị phạt.
700 triệu đồng nếu không lắp hoặc tắt.
Thiết bị giám sát và chi tiết sẽ có.
Trong cụm chính sách ngay sau đây.
Từ ngày 20 tháng 5 năm 2024.
Tàu cá không lắp đặt.
Hoặc tắt thiết bị giám sát hành trình.
Sẽ bị xử phạt từ 300 đến.
500 triệu đồng. Nếu tái phạm.
Sẽ bị xử phạt lên đến 700 triệu đồng.
Đây là một trong những nội dung được quy định.
Tại các nghị định của chính phủ vừa ban hành.
Liên quan đến lĩnh vực thủy sản.
Theo đó, tàu cá không duy trì việc.
Truyền thông tin từ thiết bị giám sát hành trình.
Về hệ thống giám sát tàu cá theo.
Quy định hoặc vô hiệu hóa.
Không có thiết bị giám sát hành trình trên tàu cá.
Có chiều dài từ 24 mét trở lên.
Sẽ bị xử phạt từ 300 đến
500 triệu đồng. Nếu tái phạm.
Có thể bị xử phạt đến 700 triệu đồng.
Nhiều chính sách ưu đãi.
Hỗ trợ phát triển cụm công nghiệp.
Được quy định tại Nghị định số 32.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 5.
Trong đó, nghị định này quy định ưu đãi đầu tư.
Đối với cụm công nghiệp là địa bàn.
Có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn.
Đầu tư xây dựng hạ tầng kỹ thuật cụm công nghiệp.
Là ngành nghề đặc biệt ưu đãi đầu tư.
Nhà nước hỗ trợ không quá 30.
Tổng mức vốn đầu tư của dự án.
Đầu tư xây dựng hạ tầng kỹ thuật cụm công nghiệp.
Kinh phí hỗ trợ không tính.
Vào tổng mức đầu tư của dự án.
Để tính giá cho thuê lại đất.
Giá sử dụng hạ tầng đối với các dự án.
Đầu tư trong cụm công nghiệp.
Có hiệu lực từ ngày 15 tháng 5.
nghị định số ba mươi bốn hai nghìn hai mươi bốn
Ngày 31 tháng 3 năm 2024.
Của Chính phủ quy định danh mục.
Hàng hóa nguy hiểm, vận chuyển hàng hóa nguy hiểm.
Bằng phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Và phương tiện đường thủy nội địa.
Nghị định nêu rõ, hàng hóa nguy hiểm.
Là hàng hóa có chứa các chất nguy hiểm.
Khi chở trên đường bộ hoặc đường thủy nội địa.
Có khả năng gây nguy hại tới tính mạng.
Sức khỏe con người, môi trường an toàn.
Và an ninh quốc gia.
Tùy theo tính chất hóa, lý.
Hàng hóa nguy hiểm được phân thành 9 loại và nhóm loại.
Tiếp sau đây xin mời quý vị và các bạn.
Điểm qua một số thông tin đáng chú ý.
Được đăng tải trên các số báo ra trong ngày hôm nay.
Thưa quý vị, trong những ngày nghỉ lễ vừa qua.
Lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Đã tập trung triển khai phương án.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Do đó, tình hình an ninh trật tự và hoạt động du lịch.
Được bảo đảm, kịp thời đấu tranh.
Chấn áp các loại tội phạm.
Theo báo cáo của Văn phòng Bộ Công an.
Trong mấy ngày nghỉ lễ, lực lượng công an toàn quốc đã phát hiện.
Nhận xử lý 823 vụ, 774.
bảy trăm bảy mươi bốn đối tượng vi phạm pháp luật
Tội phạm về trật tự xã hội.
Xảy ra 485 vụ.

Một số vụ án nghiêm trọng.
Về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Trong 5 ngày nghỉ lễ đã xảy ra.
ba trăm bốn mươi bảy vụ tai nạn giao thông đường bộ
Làm chết 138 người, bị thương
So với cùng kỳ nghỉ lễ của năm 2000.
Tai nạn giao thông đã giảm.
Theo đánh giá, công an địa phương.
Chủ động phân luồng, hướng dẫn điều hành.
Giao thông nên tình hình nhanh chóng được.
Ổn định giúp cho người dân di chuyển.
Được thuận lợi và an toàn.
Phiên đấu thầu vàng.
Thì có đến hai phiên.
Bị hủy và một phiên ế ẩm.
Vì sao đấu thầu vàng không hấp dẫn?
Trong khi giá kim loại quý này.
Đang nóng nhất kể từ trước đến nay.
Trên báo Kinh tế Đô thị số ra sáng ngày hôm nay.
Đã có bài phân tích liên quan đến vấn đề này.
Phiên đấu thầu đầu tiên.
Theo kế hoạch tổ chức vào đầu tuần.
Ngày 22 tháng 4 nhưng không.
Có đủ số lượng thành viên đăng ký dự thầu.
Và chuyển tiền đặt cọc đúng quy định.
Ngân hàng Nhà nước cũng lên kế hoạch.
Đấu thầu phiên ngày 25 tháng 4.
Nhưng không thành công do chỉ có.
Một thành viên tham gia. Theo kết quả.
Đấu thầu bán vàng miếng vào ngày 23 tháng 4.
Chỉ có hai thành viên trúng thầu.
Là SGC và ACB.
Với tổng khối lượng trúng thầu 34.
Lô tương đương 3.400 lượng vàng.
Nguyên nhân bị ế.
Theo giới chuyên môn là do giá.
Đấu thầu vàng miếng của Ngân hàng Nhà nước.
Công bố không thấp hơn giá giao dịch.
Trên thị trường. Một số doanh nghiệp cho rằng.
Nếu như không có sự thay đổi về giá đấu thầu.
Cũng như là điều chỉnh khối lượng.
Thì khó có thể thành công trong mục tiêu.
Tăng nguồn cung vàng cho thị trường.
Sau 5 ngày nghỉ lễ.
Thì tổng doanh thu du lịch.
Của các tỉnh thành đều tăng so với năm ngoái.
Rất nhiều địa phương đã đạt.
Hàng ngàn tỷ đồng.
Theo Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, trong dịp.
Nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay.
Doanh thu từ du lịch ước tính đạt

So với cùng kỳ năm ngoái.
Khách du lịch nội địa đến thành phố Hồ Chí Minh.
Khoảng 325.000 lượt khách.
Khách quốc tế là 54 lượt.
Sở Du lịch tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Địa phương đón gần 1 triệu lượt khách.
Trong đó khách lưu trú.
Hơn 262.000 lượt.
Tổng thu từ du khách đạt.
Hơn 1.300 tỷ đồng.
Để kích cầu dịp lễ, ngành du lịch các địa phương.
Đã triển khai tổ chức rất nhiều hoạt động.
Để thu hút du khách.
Nỗi ám ảnh đuối.
Nước khi mùa hè đến.
Là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Lao động.
Mùa hè mới bước vào.
Nhưng đã xảy ra.
Nhiều ca đuối nước thương tâm.
Đặc biệt ngay trong đợt nghỉ lễ 30 tháng 4.
Mùa 1 tháng 5 tại nhiều địa phương.
Cũng đã có ca đuối nước.
Tại Việt Nam, thống kê tử vong do tai nạn thương tích.
Của Cục Quản lý Môi trường Y tế, Bộ Y tế.
Đuối nước là nguyên nhân thứ hai.
Gây ra tử vong do tai nạn thương tích.
Cho trẻ em chỉ sau tai nạn giao thông.
Theo số liệu của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thì hiện nay có gần 2.000 trẻ.
Dưới 16 tuổi tử vong.
Do đuối nước mỗi năm.
Đuối nước hoàn toàn phòng tránh được.
Từ sự quan tâm và hành động thiết thực.
Của mỗi gia đình, mỗi cá nhân.
Và hơn ai hết, bố mẹ, người thân hay thầy cô giáo.
Cần tăng cường giám sát trẻ em.
Tạo điều kiện để các con được học bơi an toàn.
Và học các kỹ năng an toàn trong môi trường nước.
Học cách chủ động bảo vệ bản thân.
Trong những tình huống xấu.